Vương bàn giao cho công an. Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm một sợi dây chuyền vàng 18K, trọng lượng hơn 13 chỉ, một khẩu súng, chưa giám định loại súng gì, một bình xịt hơi cay. Riêng Hiếu đã nhanh chân lên xe tẩu thoát. Công an huyện Châu Thành đang huy động lực lượng, phương tiện truy bắt Hiếu. Ông lão U80 làm chuyện phi pháp lúc giữa trưa. Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án và tạm giam đối với đối tượng Trần Quang Trung để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Theo Công an quận Nam Từ Liêm, vào khoảng 11 giờ 20 phút ngày 5 tháng 5 năm 2024, lực lượng đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an quận đang làm nhiệm vụ tại đường Quang Tiến, phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm.
Thì phát hiện một người đàn ông đứng cạnh chiếc xe ô tô có biểu hiện nghi vấn, thế nên tiến hành kiểm tra hành chính.
Quá trình điều tra, quả đúng như phán đoán, lực lượng công an phát hiện 5 gói ni lông chứa chất bột màu trắng được ngụy trang trong bao thuốc lá màu vàng, nhãn hiệu Cohiba.
Đấu tranh khai thác nóng tại chỗ, đối tượng khai nhận chất bột màu trắng này là heroin, được đối tượng chia nhỏ ra và bán lẻ với giá 500.000 đồng một gói.
Tiến hành đấu tranh, dẫn giải đối tượng về nhà trọ, lực lượng công an phát hiện thu giữ thêm 40 viên nén hình tròn màu đỏ, hai túi ni lông có chứa chất bột màu trắng, một cân điện tử.
Tổ công tác đã lập biên bản bắt người quả tang, tạm giữ, niêm phong tăng vật, dẫn giải đối tượng về cơ quan công an.
Danh tính đối tượng được làm rõ là Trần Quang Trung, sinh năm 1951, hộ khẩu thường trú tại phường Hùng Vương, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ, tạm trú tại khu 16, 17, 18 AB, phường Dương Nội, quận Hà Đông, Hà Nội.
Kết quả giám định cho thấy số chất màu trắng thu giữ được có trọng lượng là 16,006 gram, đều là ma túy loại heroin.
Viên nén hình tròn màu đỏ có trọng lượng là 3,891 gram, là ma túy loại methamphetamine, một cân điện tử có dính ma túy heroin.
Khởi tố 5 cầu thủ tổ chức tiệc ma túy trong khách sạn.
Ngày 14 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh cho biết, đơn vị vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với 5 cầu thủ gồm.
Đinh Thanh Trung, sinh năm 1988.
Dương Quang Tuấn, sinh năm 1996.
Nguyễn Trung Học, sinh năm 1998.
Nguyễn Ngọc Thắng, sinh năm 2002.
Nguyễn Văn Trường, sinh năm 2003.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cơ quan điều tra, vào khoảng lúc.
vào khoảng lúc mười h ba mươi phút ngày bốn tháng năm
Công an tp Hà Tĩnh tiến hành kiểm tra phòng 501 khách sạn Bình Minh.
Thuộc tổ dân phố 8, phường Trần Phú, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Phát hiện 5 cầu thủ cùng 5 cô gái đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại đây, công an thu giữ các chất ma túy gồm.
Bột màu trắng loại kentamin, khối lượng là 0,1066 gram.
Chất tinh thể màu trắng loại ketamin, khối lượng là 1,8510 gram.
Một viên nén màu xám và các mảnh vụn màu xám đã bị vỡ, loại MDMA có khối lượng là 0,6064 gram.
Ngoài ra, còn phát hiện mẫu chất lỏng màu vàng có các chất ma túy, methamphetamine, MDMA.
Thể tích mẫu là 510 mm.
Tại cơ quan điều tra, năm cầu thủ đều khai nhận cùng thống nhất góp tiền mua ma túy.
Và chuẩn bị các dụng cụ, đồ vật để phục vụ cho việc sử dụng ma túy.
Vừa mãn hạn tù, tài xế tông chết tình địch.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
tù hoàn tất cáo trạng truy tố bị can nguyễn đỉnh thắng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Trú tại huyện Thường Tín, Hà Nội, về tội giết người.
Đáng chú ý, Thắng bị xác định gây ra án mạng sau khi chấp hành bản án tù do hiếp dâm trẻ em.
Hồ sơ vụ án nêu, trước khi đi chấp hành hình phạt 18 năm tù, Thắng có quan hệ tình cảm với chị NTT.
Sinh năm 1994 ở cùng huyện.
Tháng 5 năm 2023, anh ta mãn hạn tù và trở về địa phương.
Muốn nối lại tình cảm với chị T nên tối ngày 26 tháng 11 năm 2023.
Bị can lái xe máy SH đến quán ốc của T ở xã Văn Phú, huyện Thường Tín để tìm cô gái.
Hôm đó, Thắng thấy anh NVT sinh năm 1990 đang ở quán và nói chuyện với chị T.
Cho rằng đôi nam nữ có tình cảm với nhau, Thắng tỏ thái độ ghen tuông rồi chửi bới anh Tê.
Theo viện kiểm sát, anh Tê đôi co với Thắng rồi cầm dao nhọn chỉ về phía đối phương, nhưng được người dân can ngăn.
Sau khi tranh cãi, anh Tê lái xe máy ra về.
Thế vậy, Thắng cũng điều khiển xe máy đuổi theo và trên đường đi.
Anh ta tiện tay lấy con dao rựa ở quán nước ven đường. Đến đoạn gần.
Bệnh viện Tâm thần Trung ương, huyện Thanh Trì, cách quán ốc của chị T khoảng 1 km, anh T lách xe máy vào giữa hai xe ô tô nên bị ngã.
Lúc này, Thắng lái xe SH đi với tốc độ cao, khoảng 60 đến 70 km trên giờ.
Tông thẳng vào người T và kéo dê nạn nhân.
Khi chiếc xe SH bị đổ ra đường, Thắng bỏ lại phương tiện rồi rời đi.
bị hại được người dân đưa đi cấp cứu và tử vong vào ngày hai mươi bảy tháng mười một năm hai nghìn hai mươi ba do đa chấn thương

tuy nhiên khi thắng bỏ xe máy vào giữa hai xe ô tô nên bị ngã

Công an huyện Thường Tín bắt giữ hung thủ.
Quá trình điều tra, người nhà của Nguyễn Đình Thắng đã bồi thường cho gia đình anh Tê 300 triệu đồng.
Sau đó, phía nạn nhân không yêu cầu bồi thường thêm, đồng thời có đơn xin giảm nhẹ cho Thắng.
An dọa bán dân. Ngày 14 tháng 5, trao đổi với báo chí, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Tân Kỳ, Nghệ An cho biết.
Vừa ban hành kết luận nội dung tố cáo và thông báo cho công dân về vụ việc.
Ông Nguyễn Văn Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Kỳ Sơn bị tố cáo vi phạm trong khi thi hành công vụ.
Ủy ban nhân dân huyện Tân Kỳ xác nhận các nội dung công dân tố cáo ông Nguyễn Văn Hùng.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Kỳ Sơn đều đúng sự thật.
Có cơ sở.
Việc ông Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Kỳ Sơn trong việc thực hiện công vụ có thái độ hách dịch.
Cửa quyền tố cáo là đúng.
Ông Nguyễn Văn Hùng có những hành vi, cử chỉ chưa đúng chuẩn mực khi thi hành công vụ.
Hành vi của ông Nguyễn Văn Hùng chưa đúng với quy định tại khoản 2, điều 17 Luật Cán bộ công chức năm 2008.
Cán bộ công chức không được hách dịch, cửa quyền, gây khó khăn, phiền hà cho nhân dân khi thi hành công vụ.
Ông Nguyễn Văn Hùng còn có những phát ngôn không đúng chuẩn mực.
Thể hiện sự thiếu tôn trọng người dân khi thực hiện nhiệm vụ.
Việc công dân tố cáo ông Nguyễn Văn Hùng trong thực hiện nhiệm vụ, công vụ có sự thiên vị cá nhân.
Chèn ép, gây khó khăn cho nhân dân trong việc buôn bán kinh doanh là có cơ sở.
Ông Nguyễn Văn Hùng trong thực thi nhiệm vụ, công vụ có thời điểm còn biểu hiện của sự thiếu công bằng khách quan.
Từ các nội dung nêu trên, Ủy ban nhân dân huyện Tân Kỳ kiến nghị Ban Thường vụ huyện ủy.
Chỉ đạo các tổ chức đảng liên quan kiểm điểm, xem xét, xử lý nghiêm đối với ông Nguyễn Văn Hùng.
Đã có hành vi sai phạm nêu trên theo đúng quy định.
Giao trưởng phòng nội vụ tham mưu Ủy ban nhân dân huyện thành lập hội đồng kỷ luật để hướng dẫn.
Chỉ đạo và xem xét trách nhiệm đối với các tổ chức cá nhân thuộc thẩm quyền đã có vi phạm nêu trên.
Giao Ủy ban nhân dân xã Kỳ Sơn kiểm tra, chấn chỉnh hoạt động quản lý chợ theo đúng quy định.
Báo chí đã đưa tin, theo nội dung tố cáo của bà Trần Thị Bé Hoàng, vào sáng ngày 31 tháng 1 năm 2024, ông Nguyễn Văn Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Kỳ Sơn.
Và một số cán bộ đến kiểm tra công tác vệ sinh an toàn thực phẩm tại kiosk mà bà Nguyễn Thị Hải.
Thuộc chợ Sáng, xã Kỳ Sơn cho bà Hoàng thuê lại một phần.
Trong quá trình đoàn làm việc, có hai người đến mua thịt, ông Hùng yêu cầu họ đi chỗ khác.
Nhưng bà Hoàng vẫn bán thịt cho người dân.
Trong tình huống đó, ông Hùng đã yêu cầu người dân rời đi với thái độ gay gắt và có lời nói.
Có thích tôi bán không?
Liên quan đến sự việc, ông Nguyễn Văn Hùng đã thừa nhận sai và xin lỗi bà Trần Thị Bé Hoàng.